Tại lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam và đón nhận Huân chương Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh, để sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp.
Theo hướng hiện đại như tinh thần nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, giai cấp công nhân phải thực sự lớn mạnh.
Tổ chức Công đoàn Việt Nam phải không ngừng đổi mới.
Đồng thời xây dựng giai cấp công nhân có giác ngộ giai cấp, bản lĩnh chính trị vững vàng.
Có tác phong công nghiệp và kỷ luật lao động cao là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị.
Của mỗi người công nhân và toàn xã hội, trong đó tổ chức công đoàn có vai trò trách nhiệm quan trọng.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Ngô Xuân Lịch.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc.
Trưởng ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ngành trung ương và địa phương.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, hơn 30 năm đổi mới giúp thế và lực của đất nước ta.
Ngày càng lớn mạnh, uy tín quốc tế được nâng cao, tạo tiền đề quan trọng để thực hiện nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Bên cạnh đó, chúng ta cũng đối mặt với không ít những khó khăn thách thức, tác động lớn tới việc làm, thu nhập.
Đời sống, an ninh, an toàn của người lao động, tới quan hệ lao động và tổ chức, hoạt động của công đoàn.
Thủ tướng yêu cầu các cấp công đoàn, mà trước hết là Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, phải tiếp tục nắm vững và quán triệt sâu sắc các quan điểm.
Chủ trương của Đảng, nhất là Nghị quyết 20 về tiếp tục xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Nắm bắt tình hình việc làm, thu nhập, đời sống, lắng nghe tâm tư nguyện vọng của người lao động và cán bộ công đoàn.
Để xây dựng các chương trình, kế hoạch công tác sát với thực tế, khoa học, khả thi và tổ chức triển khai thực hiện quyết liệt, hiệu quả.
Kịp thời tham mưu cho Đảng, cho nhà nước các vấn đề liên quan đến việc làm, đời sống người lao động và tổ chức hoạt động của Công đoàn Việt Nam.
Tăng cường tuyên truyền, vận động, nâng cao chất lượng đoàn viên công đoàn, chú trọng rèn luyện bản lĩnh chính trị.
Giác ngộ giai cấp, lòng yêu nước, tinh thần tự hào dân tộc.
Ý thức chấp hành pháp luật, tôn trọng và phục vụ nhân dân, làm sâu sắc thêm nhận thức về giai cấp và sứ mệnh lịch sử của giai cấp công nhân.
Về Đảng, về tổ chức công đoàn, phổ biến nâng cao kiến thức pháp luật, nhất là pháp luật về lao động, công đoàn.
Trang bị kiến thức và khả năng tự hào, tự bảo vệ cho đoàn viên, người lao động.
Thủ tướng yêu cầu thực hiện tốt chức năng cơ bản cốt lõi của tổ chức công đoàn là đại diện, chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích hợp.
Pháp chính đáng của người lao động. Coi đây là nội dung then chốt để thu hút đông đảo người lao động tham gia, ủng hộ, tin tưởng và gắn bó với tổ chức công đoàn.
Công đoàn cần chủ động đề xuất giải pháp, kiến nghị chính sách với nhà nước, phối hợp với tổ chức đại diện người lao động.
Sử dụng lao động và vận động toàn thể người lao động cùng thực hiện tốt tuyên bố thế kỷ về tương lai việc làm của Tổ chức Lao động Quốc tế năm 2019.
Với tinh thần là thực hiện hiệu quả việc học tập suốt đời và giáo dục chất lượng.

Và xây dựng môi trường làm việc an toàn, bảo đảm sức khỏe cho người lao động.
Thủ tướng đề nghị tiếp tục đổi mới mạnh mẽ nội dung và phương thức hoạt động công đoàn, tập trung triển khai các nhiệm vụ trọng tâm.
Cốt lõi mà đoàn viên người lao động quan tâm, đồng thời mang lại những lợi ích trước mắt, lâu dài, hài hòa cho người lao động.
Người sử dụng lao động và cho đất nước. Nội dung hoạt động phải thiết thực, phù hợp với điều kiện làm việc, ngành nghề.
Nhận thức của từng đối tượng đoàn viên, người lao động.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trao tặng huân chương Hồ Chí Minh lần thứ ba cho Công đoàn Việt Nam.